Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên xét xử sơ thẩm các bị cáo liên quan đến vụ gian lận điểm thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Hòa Bình năm hai nghìn.
Tại phiên tòa có 15 bị cáo liên quan đến vụ án về các tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đặc biệt bị cáo Đỗ Mạnh Tuấn, nguyên hiệu phó trường dân tộc nội trú huyện Lạc Thủy.
Bị truy tố về hai tội danh nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Hồ Trúc, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, huyện Lạc Thủy về tội đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao để cấu kết, can thiệp, nâng điểm bài thi cho các thí sinh.
Tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017-2018, tạo điều kiện để các thí sinh xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét trúng tuyển vào các trường đại học cao đẳng. Phiên tòa dự kiến diễn ra đến hết ngày 18 tháng 5.